Trong khuôn khổ hội nghị ngoại trưởng nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 tại Brazil.
Các ngoại trưởng đều nhất trí rằng giải pháp hai nhà nước là biện pháp khả thi duy nhất để giải quyết cuộc xung đột giữa Israel và Palestine.
Thông tin được Ngoại trưởng nước chủ nhà Mauro Vieira đưa ra sau khi hội nghị kết thúc sau 2 ngày nhóm họp.
Trong khi đó, đại diện cấp cao của Liên minh châu Âu EU về chính sách an ninh và đối ngoại Josep Borrell cũng cho biết.
Các đại biểu tham dự hội nghị đã đạt được đồng thuận về sự cần thiết của giải pháp hai nhà nước.
Như là con đường duy nhất dẫn đến hòa bình trong cuộc xung đột Israel-Palestine.
Quan chức của EU tuyên bố ông đã đề nghị với Brazil, nước chủ nhà của hội nghị ngoại trưởng G20 trong năm 2024.
Thông báo với toàn thế giới, tất cả các bên tham dự hội nghị đều ủng hộ giải pháp này.
Đồng thời bày tỏ hy vọng các quốc gia Ả Rập sẽ đưa ra đề xuất hòa bình tại dải Gaza trong những ngày tới.
Trong một diễn biến khác, nội các Israel đã quyết định biểu quyết thông qua quyết định cử phái đoàn tới Paris, Pháp.
Nhằm nối lại cuộc đàm phán về con tin và lệnh ngừng bắn với phong trào Hồi giáo Hamas qua sự trung gian của Mỹ, Ai Cập và Qatar. تبلغ من العمر 50 عاما تقريبا، وسيدة أخرى، إضافة إلى شاب.
Quyết định được đưa ra sau khi phong trào Hamas thể hiện sự linh hoạt liên quan đến các điều khoản về một thỏa thuận khung do phía Mỹ xây dựng.
Trước đó, thành viên nội các chiến tranh của Israel, ông Benny Gantz cũng nhận định có những dấu hiệu sớm về tiến triển.
Trong đàm phán thỏa thuận phóng thích các con tin bị lực lượng Hamas bắt cóc và tạm giữ tại dải Gaza, từ đó đảm bảo một khoảng thời gian tạm dừng giao tranh.